Cũng trong sáng nay, các quận trong địa bàn thành phố đã thực hiện công tác tuần tra lưu động tuyên truyền.
Xử lý các vi phạm và trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16, mọi người dân phải tuân thủ nghiêm các quy định về phòng chống dịch và sơ.
Và sau đây là ghi nhận tại quận 3 tp hcm.
Phường Võ Thị Sáu, quận 3 là một trong những phường trọng điểm ở trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Như các địa phương khác, trước khi chính thức vào thời gian giãn cách.
Phường Võ Thị Sáu cũng đã khẳng định quyết tâm rất cao trong kiềm chế, ngăn chặn, đẩy lùi dịch bệnh.
Xác định việc chăm lo bảo vệ tính mạng, sức khỏe, an toàn của người dân là trên hết.
Trong đó, công tác tuyên truyền, xử lý vi phạm được đánh giá là chìa khóa trong công tác ngăn chặn dịch bệnh lần này.

trong đó công tác tuyên truyền xử lý vi phạm được đánh giá là chìa khóa trong công tác ngăn chặn dịch bệnh sức khỏe an toàn của người dân là trên hết